Hiện nay tỷ lệ thất nghiệp, thiếu việc làm thường xuyên tại khu vực nông thôn chiếm trên 80%.
Trong đó đặc biệt là lực lượng lao động trẻ.
Nhu cầu về mở rộng việc làm, tăng hiệu quả tỷ lệ sử dụng thời gian ở nông thôn.
Phát triển kinh tế gia đình địa phương trở nên cần thiết.
Quỹ Quốc gia về việc làm trong giai đoạn từ năm 2016 đến năm 2018 đã hỗ trợ cho vay vốn.
Giúp nhiều thanh niên nông thôn khởi nghiệp, tạo việc làm cũng như phát triển kinh tế tại địa phương.
Anh Trần Ngọc Quảng là một trong những thanh niên rất năng động của thôn Tân Lý.
Xã Thanh Tâm, huyện Thạch Thành, tỉnh Thanh Hóa.
Trong công tác khởi nghiệp, xây dựng kinh tế trên chính mảnh đất quê hương.
Được vay vốn từ chương trình Quỹ quốc gia về việc làm với số tiền 100 triệu đồng cho hai lao động.
Gia đình anh Quảng đã đầu tư xây dựng gia trại tổng hợp theo mô hình nông lâm ngư nghiệp.
trước đây thì tôi học trung cấp điện
Tôi học trung cấp điện.

Tôi đi làm được lấy 3 năm xong, từ lúc lấy vợ về là cái nguồn vốn là chủ yếu gia đình tự đầu tư.
Sau 2 năm gần đây thì tôi muốn đẩy mạnh lên thì tôi mới vay cái nguồn vốn giải quyết công ăn việc làm bên chỗ ngân hàng chính sách.
Trong 2 năm trở lại đây, bình quân thu nhập từ trang trại tổng hợp của gia đình anh Quảng đạt từ 400 đến 500 triệu đồng mỗi năm.
Ngoài ra, trang trại của anh còn giúp giải quyết việc làm thường xuyên cho từ 5 đến 7 lao động hàng năm.